Nghệ sĩ Việt Hương đã có những chia sẻ đầu tiên sau khi Phi Nhung qua đời. Nữ nghệ sĩ là người được con gái Phi Nhung Wendy Phạm đang ở Mỹ ủy quyền, đại diện cho gia đình để lo hậu sự cho nữ ca sĩ Phi Nhung tại Việt Nam.
Theo nghệ sĩ Việt Hương, ca sĩ Phạm Phi Nhung, pháp danh là Tịnh Bình, đã ra đi vào lúc 12 giờ 15 ngày 28 tháng 9 năm 2021, nhằm ngày 22 tháng 8 năm Tân Sửu, tại bệnh viện Chợ Rẫy sau thời gian dài chống chọi với bệnh tật.
Hiện tại, Việt Hương cùng gia đình đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của ca sĩ Phi Nhung.
Việt Hương sẽ có những thông báo chính thức sau khi các thủ tục hậu sự đã được sắp xếp chu đáo. Đại diện cho gia đình Phi Nhung, danh hài Việt Hương thông tin thêm.
Đồng thời, Việt Hương cũng đại diện cho gia đình Phi Nhung gửi lời cảm ơn.
Đến tấm lòng của đồng nghiệp, truyền thông và khán giả xa gần đã thành tâm nguyện cầu cho Phi Nhung, cũng như gửi lời chia buồn sâu sắc nhất đối với sự mất mát to lớn này của gia đình ca sĩ Phi Nhung.
Ca sĩ Phi Nhung không có người thân bên cạnh, con gái duy nhất của nữ ca sĩ vẫn đang ở Mỹ.
Vì vậy, mọi thông tin liên quan đến Phi Nhung đã được ủy quyền để Việt Hương đại diện gia đình thực hiện.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại